Do thời tiết thuận lợi và việc áp dụng khoa học kỹ thuật vào sản xuất nông nghiệp, trong những ngày qua, nhiều vườn dưa Kim Hoàng Hậu trên địa bàn tỉnh Thanh Hóa đã chín vàng, năng suất cao, đem lại hiệu quả kinh tế rõ rệt cho người dân.
Vụ chiêm xuân năm nay, Hợp tác xã Nông nghiệp Đông Tiến đầu tư trồng dưa vàng trái vụ trên diện tích 14 m hai.
Đại diện hợp tác xã cho biết, tuy sản lượng không đạt được như vụ chính, tuy nhiên chất lượng dưa vẫn giữ nguyên, giá bán lại cao, thu nhập hơn gấp từ 4 đến 5 lần so với các loại rau màu khác. Cái vụ này thì đa số nó bị các bệnh sương mai, thì đơn vị chúng tôi là xây dựng nhà màng cho nên nó cũng hạn chế được một số, còn số bị ảnh hưởng do bên ngoài các cái giáp lai nó phả vào thì chúng tôi phát hiện sớm và xử lý kịp thời, cho nên là vụ mùa năm nay thì vụ chiêm xuân năm.
Chúng tôi làm cây vụ đông thì là trồng cái dưa vàng. Chúng tôi dưa vàng nó ưa nắng nhưng năm nay thời tiết nó thuận lợi nên là chúng tôi trồng dưa vàng năm nay thành công. Bây giờ đang là thu hoạch. Trong vài năm trở lại đây, những loại cây truyền thống tại Thanh Hóa như lúa, mía đường, dứa đang đứng trước nhiều khó khăn.
Trong bối cảnh đô thị hóa diễn ra nhanh, nông dân không mặn mà với đồng ruộng, chính quyền huyện Đông Sơn đã kêu gọi người dân và doanh nghiệp tích cực chuyển đổi cơ cấu cây trồng, phát triển sản xuất nông nghiệp công nghệ cao để tăng thu nhập. Sản xuất nông nghiệp là một cái.
Phụ thuộc rất nhiều vào điều kiện thời tiết khí hậu và do đó là cái việc ứng dụng cái công nghệ cao với sản xuất quy mô lớn theo hướng hàng hóa gắn với cái chuỗi liên kết an toàn vệ sinh thực phẩm.
Việc đưa cái nông nghiệp công nghệ cao vào sản xuất là xu thế tất yếu, cũng như là tuyên truyền cho bà con nhân dân là tập trung cái chuyển cái sản xuất cái nông nghiệp manh mún nhỏ lẻ sang cái sản xuất nông nghiệp công nghệ cao trong nhà màng, nhà lưới.
Ứng dụng khoa học công nghệ vào sản xuất là một trong bốn khâu đột phá để thực hiện tái cơ cấu và phát triển bền vững ngành nông nghiệp.
Tỉnh Thanh Hóa phấn đấu đến năm 2020, tỷ trọng giá trị sản phẩm nông nghiệp ứng dụng công nghệ cao đạt 32% và đến năm 2025 đạt hơn 50% tổng giá trị sản phẩm của ngành nông nghiệp.